Thực hiện thật tốt chính sách này để hỗ trợ kịp thời người lao động và người sử dụng lao động trên tinh thần một miếng khi đói bằng một gói khi no. Báo cáo tại cuộc họp, Bộ trưởng Y tế Nguyễn Thanh Long, trong 14 ngày qua ghi nhận 152.215 trường hợp mắc mới, trong đó 87.214 ca cộng đồng. Tuần qua ghi nhận 72.236 ca mắc, giảm 9,7% so với tuần trước. Trong đợt dịch thứ tư, đến ngày 24 tháng 9 năm 2021, cả nước đã ghi nhận khoảng 734.000 ca mắc.
Trong đó 503 người đã khỏi bệnh, chiếm tỷ lệ 69,9%.
Có 16 trên 62 tỉnh đã qua 14 ngày không ghi nhận ca mắc mới, 5 tỉnh không có ca lây nhiễm thứ phát.
Và có một tỉnh chưa ghi nhận ca mắc nào, đó là Cao Bằng.
Số tử vong trong tuần đã giảm 12,1% so với tuần trước. Riêng thành phố Hồ Chí Minh giảm 10,5%, Bình Dương giảm 12,6%, Đồng Nai giảm 15,4% và Long An giảm 15,8%.
Tại 23 địa phương thực hiện giãn cách, tình hình dịch bệnh đang từng bước được kiểm soát.
Số ca mắc trong 7 ngày gần đây giảm 9,8% so với 7 ngày trước, trong đó có Bình Dương, Thành phố Hồ Chí Minh và Long An.
Trong tuần ghi nhận 40.577 ca mắc trong cộng đồng.
Chiếm 56,2% tổng số ca mắc, giảm 11,7% so với tuần trước.
Các địa phương khác, tình hình dịch bệnh cơ bản vẫn đang được kiểm soát.